Tối qua, tại sân bay quốc tế Nội Bài diễn ra lễ tiếp nhận lô vaccine gần 1 triệu liều.
Phòng COVID-19 của chính phủ Nhật Bản hỗ trợ Việt Nam.
Vaccine này có tên là Vaevria Intramuscular Injection.
Hay còn có tên gọi khác là COVID-19 vaccine AstraZeneca Injection.
Dung dịch tiêm bắp, một lọ chứa 10 liều, mỗi liều 0,5 ml.
Tại lễ tiếp nhận, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết rất vui mừng.
Khi đón nhận lô vaccine phòng COVID-19 của chính phủ Nhật Bản trao tặng.
Đây là món quà quý giá, thể hiện mối quan hệ tốt đẹp của chính phủ và nhân dân Nhật Bản.
Với chính phủ và nhân dân Việt Nam, đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp.
Và khan hiếm nguồn cung vaccine trên toàn thế giới.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng cam kết sử dụng lô vaccine này hiệu quả và nhanh nhất.
Ngay sáng ngày hôm nay, lô vaccine này sẽ được vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiêm cho người dân và công nhân phục vụ nhu cầu phòng chống dịch tại đây.